Sau đây là nội dung chi tiết bản tin. Vào ngày hôm nay tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã họp phiên thứ 23.
Để kiểm điểm đánh giá kết quả hoạt động năm 2022, xác định chương trình công tác năm 2023.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp, Ban chỉ đạo đã thảo luận cho ý kiến đối với ba nội dung.
Kiểm điểm kết quả hoạt động năm 2022, chương trình công tác năm 2023 của Ban chỉ đạo.
Kết quả chỉ đạo xử lý các vụ việc, vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Từ sau phiên họp thứ 21 của Ban chỉ đạo đến nay.
Kết quả kiểm tra việc lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thực hiện công tác phát hiện.
Chuyển giao, tiếp nhận, giải quyết tố giác tin báo về tội phạm.
Kiến nghị khởi tố các vụ việc có dấu hiệu tội phạm về tham nhũng kinh tế tiêu cực.
Và công tác giám định, định giá tài sản trong giải quyết các vụ án vụ việc tham nhũng kinh tế tiêu cực.
Kết luận phiên họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Qua 10 năm công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, nhận thức ngày càng sâu.
Quyết tâm ngày càng cao hơn, cách làm ngày càng bài bản, lớp lang hơn.
Số lượng vụ án đưa ra xử lý ngày càng nhiều trên hầu hết các lĩnh vực, trên cả các địa phương.
Về nhiệm vụ trọng tâm năm 2023, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu các cơ quan chức năng.
Đã phối hợp với nhau nhịp nhàng ăn khớp, xây dựng được nhiều cơ chế, thể chế, chính sách, quy chế.
Để không thể, không dám, không muốn, không cần tham nhũng, tránh bệnh sợ trách nhiệm, sợ sai, không dám làm.
Chống tình trạng tham nhũng tập thể, tham nhũng có tổ chức, lợi ích nhóm và có các phương pháp.
Kinh nghiệm hay, theo tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bất kể người đó là ai.
Chúng ta làm một cách rất bài bản, thuyết phục.
Ban chỉ đạo tập trung chỉ đạo kết thúc điều tra 12 vụ án, kết thúc xác minh xử lý 12 vụ việc.
Truy tố 17 vụ án, xét xử sơ thẩm 21 vụ án, xét xử phúc thẩm 3 vụ án, trong đó tập trung đẩy nhanh tiến độ.
Kết thúc điều tra, truy tố, xét xử sơ thẩm 10 vụ án trọng điểm theo kế hoạch của Ban chỉ đạo.
Thống nhất kết thúc chỉ đạo xử lý đối với 9 vụ án, 2 vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Do đã kết thúc việc giải quyết theo quy định của pháp luật.
Bổ sung vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, giả mạo trong công tác xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và một số trung tâm đăng kiểm vào diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Ban chỉ đạo biểu dương các cơ quan tiến hành tố tụng, thi hành án, các cơ quan kiểm tra, thanh tra, kiểm toán, nội chính.
Các cơ quan báo chí ở trung ương và các cơ quan tiến hành tố tụng địa phương gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa, Đồng Nai, An Giang.
Đã có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực năm 2022. Từ ngày 10 tháng 1.
Đến ngày 12 tháng 1, Ủy ban Kiểm tra Trung ương họp kỳ thứ 25 dưới sự chủ trì của đồng chí Trần Cẩm Tú.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Đảng ủy Văn phòng Chính phủ.
Và Ban Thường vụ Đảng ủy Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Cùng với đó, đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật ông Mai Tiến Dũng, nguyên Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Cũng tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và tiếp nhận công dân Việt Nam về nước trong đại dịch.
trách nhiệm thuộc về ban cán sự đảng ủy ban nhân dân tp hà nội nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Và các ông.
Chử Xuân Dũng, Phó Chủ tịch UBND tp, Nguyễn Khắc Hiền, nguyên Giám đốc Sở Y tế.
Thiếu tướng Nguyễn Anh Tuấn, nguyên Phó Giám đốc Công an thành phố.
Ngoài ra còn có trách nhiệm của một số tổ chức đảng, đảng viên thuộc Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Kỷ luật khiển trách Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nhiệm kỳ.
Cảnh cáo ông Nguyễn Khắc Hiền, khai trừ ra khỏi Đảng Thiếu tướng Nguyễn Anh Tuấn.
Đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật ông Chử Xuân Dũng.
Đồng thời, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội cần kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo, khắc phục kịp thời các vi phạm khuyết điểm đã được chỉ ra.
Kiểm điểm xem xét trách nhiệm đối với các tổ chức cá nhân có liên quan.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Nhân chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, vào sáng ngày hôm nay.
Tại thủ đô Viêng Chăn, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Thủ tướng Lào Sonexay Siphandone.
Đã đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 45 Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác song phương Việt Nam Lào.
Tham dự kỳ họp có đại diện lãnh đạo của hơn 20 bộ ngành và địa phương của hai nước Việt Nam, Lào.
Hai bên đánh giá cao và vui mừng về kết quả hợp tác toàn diện giữa hai nước năm.
2022, trong bối cảnh gặp nhiều khó khăn thách thức, quán triệt sâu sắc chỉ đạo của hai bộ chính trị.
Cùng nỗ lực quyết tâm cao của nhà nước, chính phủ, các bộ ban ngành địa phương.
Hai bên đã triển khai nghiêm túc hiệu quả các thỏa thuận cấp cao.
Hợp tác trên các lĩnh vực chính trị, đối ngoại, quốc phòng an ninh, kinh tế, văn hóa xã hội, giáo dục, giao lưu nhân dân.
Ngày càng được tăng cường và phát triển thiết thực và hiệu quả hơn.
Về định hướng hợp tác trong thời gian tới, hai bên thống nhất tập trung thực hiện tốt các tuyên bố chung.
Thỏa thuận của hai bộ chính trị, thỏa thuận hai chính phủ về chiến lược hợp tác 10 năm giai đoạn 2021-2030.
Hiệp định hợp tác 2021-2025 và các thỏa thuận khác.
Cụ thể hóa các ý kiến kết luận của hai bộ chính trị vào thỏa thuận kế hoạch hợp tác giữa hai nước năm 2023.
Và sẽ tổ chức triển khai thực hiện quyết liệt ngay từ đầu năm.
Nhằm thúc đẩy hợp tác trên tất cả các lĩnh vực chính trị, đối ngoại, an ninh quốc phòng, đầu tư, thương mại.
Tạo chuyển biến mới trong hợp tác kinh tế, văn hóa, giáo dục, y tế và khoa học kỹ thuật.
Đẩy mạnh hợp tác về quốc phòng an ninh, tăng cường tham vấn, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào của đồng chí Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Vào sáng ngày hôm nay tại thủ đô Viêng Chăn, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào do Trung tướng Kham Kinh Phuilamanivong, Thứ trưởng kiêm Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát làm trưởng đoàn.
Tại hội đàm, hai bên thống nhất đánh giá, thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào tiếp tục duy trì, củng cố và ngày càng chặt chẽ.
Hai bộ duy trì thường xuyên các kênh liên lạc, công tác phối hợp trao đổi thông tin được triển khai dưới nhiều hình thức khác nhau.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm thu được nhiều kết quả khích lệ, nhất là hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy, công tác hợp tác xây dựng lực lượng có nhiều điểm mới.
Hai bên đã phối hợp đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả âm mưu ý đồ thực hiện diễn biến hòa bình, cách mạng màu của các thế lực thù địch, hoạt động của các tổ chức phản động người Việt, người Lào lưu vong.
Phối hợp giải quyết tình trạng di cư tự do qua biên giới trong đồng bào dân tộc, đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội giữa hai nước.
Đặc biệt trong lĩnh vực ma túy, hai bên đã phối hợp thực hiện nhiều hoạt động nghiệp vụ về phòng chống ma túy, phối hợp xác lập các chuyên án đấu tranh chung, truy bắt thành công các đối tượng truy nã.
Tháng 10 năm 2022, nhân dịp đồng chí Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào Vi Lay Lạ Khăm Phong sang thăm và làm việc tại Việt Nam, hai đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an hai nước Việt Nam, Lào đã ký kế hoạch hợp tác năm 2023 giữa hai bộ, làm cơ sở triển khai các nội dung hợp tác trong thời gian tới.
Hai bên tổng kết một năm thực hiện bản ghi nhớ hợp tác phòng chống ma túy.
Để phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy hoạt động khu vực biên giới hai nước, hai bộ đã phối hợp tiến hành khảo sát, triển khai xây dựng các trụ sở làm việc công an Lào tại các bản giáp biên giới Việt Nam.
Được sự đồng ý của chính phủ hai nước Việt Nam Lào, ngày 25 tháng 8 năm 2022, Bộ Công an hai nước đã phối hợp tổ chức lễ động thổ công trình Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào.
Hiện tại, các đơn vị chức năng của hai bộ đang phối hợp hoàn thiện các thủ tục theo quy định để có thể triển khai việc thi công xây dựng, dự kiến hoàn thành và bàn giao cho Bộ Công an Lào trước kỳ tuyển sinh tháng 9 năm 2023.
Ngoài ra, công an các tỉnh có chung biên giới và các tỉnh thành phố kết nghĩa đã triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả kế hoạch hợp tác năm 2022 giữa hai bên, thực hiện hiệu quả các chủ trương chính sách của lãnh đạo cấp cao hai đảng, nhà nước và giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Công an Lào, đấu tranh ngăn chặn hiệu quả các loại tội phạm xuyên biên giới.
Để tăng cường hơn nữa kết quả hợp tác giữa hai bộ ngày càng đi vào chiều sâu, thời gian tới, hai bên khẳng định tiếp tục duy trì tiếp xúc cấp cao giữa hai bộ, phối hợp xử lý vụ việc phát sinh nhanh chóng kịp thời, không để các thế lực thù địch, các loại tội phạm hoạt động gây phương hại đến an ninh trật tự của hai nước.
Thực hiện nghiêm túc các nội dung mà hai bộ đã ký kết, đảm bảo an ninh an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, Lào sang thăm chính thức, làm việc tại Lào và Việt Nam.
Triển khai có hiệu quả thỏa thuận cấp cao Việt Nam Lào năm 2023 về đảm bảo an ninh quốc gia, kế hoạch hợp tác năm 2023 giữa Bộ Công an hai nước Việt Nam Lào, phối hợp chặt chẽ đảm bảo giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Hợp tác chặt chẽ trong phòng chống diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ, đẩy mạnh công tác phối hợp, ngăn chặn và phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia, nhất là tội phạm ma túy.
Hợp tác trong lĩnh vực bảo đảm an ninh nội địa và phòng chống khủng bố, quản lý xuất nhập cảnh, bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, kinh tế, văn hóa, phối hợp chặt chẽ với lực lượng biên phòng hai nước trong công tác kiểm soát tuyến biên giới Việt Nam Lào, nhất là các đường tiểu ngạch, phát hiện kịp thời âm mưu, ý đồ, kế hoạch của các thế lực thù địch, các loại tội phạm lợi dụng địa bàn nước này để tiến hành chống phá nước kia.
Tăng cường trao đổi thông tin mà hai bên cùng quan tâm, phối hợp phòng chống tác động các mối đe dọa của an ninh phi truyền thống ảnh hưởng đến hợp tác, phối hợp với công an các đơn vị địa phương của hai nước đẩy mạnh các hoạt động hợp tác về phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm về ma túy, tội phạm mua bán người, phối hợp đề xuất xác lập đấu tranh chuyên án chung và xác minh truy bắt đối tượng truy nã lẩn trốn giữa hai nước, tiếp tục phối hợp hỗ trợ lực lượng công an Lào thực hiện hiệu quả chương trình quốc gia giải quyết vấn đề ma túy.
Dự án quản lý dữ liệu dân cư, cấp căn cước công dân, góp phần bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội hai nước Việt Nam Lào, thực hiện có hiệu quả các điều ước thỏa thuận quốc tế mà hai bên cùng là thành viên, chỉ đạo công an các đơn vị địa phương triển khai kế hoạch thực hiện thỏa thuận của chính phủ hai nước ở khu vực biên giới nhằm bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng đường biên giới Việt Nam Lào hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
vì con cái nên các mẹ cũng phải đưa con đến để điều trị
rất cảm ơn các cô quan tâm đến các con ở không riêng mình con em con của chị mà tất cả các con ở đây

ngoài tiền mặt quà tặng còn có những vật phẩm có ý nghĩa như bánh mứt kẹo
đây là hoạt động thường xuyên của đơn vị nhằm thể hiện sự quan tâm chia sẻ với các bệnh nhân nhi trong dịp tết đến xuân về

Giải quốc tế như SEA Games, Olympic và ngay trong quá trình tập luyện. Với 300 vận động viên trong 2 năm hợp tác, Bệnh viện 199 đã tổ chức khám sức khỏe định kỳ, xử trí phẫu thuật chuyên sâu cho rất nhiều trường hợp. Ngoài Trung tâm Huấn luyện Thể thao Quốc gia, Bệnh viện 199 đã hợp tác với nhiều đơn vị khác trong hoạt động khám chữa bệnh. Có thể thấy đây là một bước đệm để đưa bệnh viện đầu ngành của Bộ Công an ngày càng phát triển và khẳng định vị thế trong khu vực. Nhân dịp Tết Quý Mão sắp tới gần, Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã phối hợp cùng các đơn vị thiện nguyện, các nhà hảo tâm trao tặng quà cho các bệnh nhi đang điều trị tại Bệnh viện Huyết học Truyền máu Trung ương trong chương trình Xuân yêu thương. Những ngày Tết đang cận kề, rất nhiều người đang tất bật sắm sửa, chuẩn bị đón Tết thì tại khoa nhi, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương vẫn có hàng trăm bệnh nhân nhi đang mỗi ngày, mỗi giờ chống chọi với nỗi đau của bệnh tật. Để giúp các em cũng như người nhà vơi đi.

giúp những bệnh nhi cũng như người nhà các em được hưởng bầu không khí ấm áp trong dịp tết cổ truyền của dân tộc
Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân nói riêng, lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Giúp những bệnh nhi cũng như người nhà các em được hưởng bầu không khí ấm áp trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc.